Hội chợ có gần 150 doanh nghiệp hợp tác xã, các tổ chức xúc tiến thương mại, khuyến công, xúc tiến du lịch của 30 tỉnh thành phố trong cả nước đến tham dự với trên 300 gian hàng.
Hội chợ là sự kiện xúc tiến thương mại quan trọng của các tỉnh vùng Bắc Trung Bộ, là cơ hội để tỉnh Nghệ An quảng bá hình ảnh, thành tựu và tiềm năng nhằm thu hút đầu tư, du lịch, tăng cường giao lưu trong nước và quốc tế.
Đồng thời tạo điều kiện cho các đơn vị, doanh nghiệp Nghệ An quảng bá thương hiệu, sản phẩm, tìm kiếm đối tác thị trường.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, tính đến hết tháng 10, xuất khẩu mực và bạch tuộc sang Trung Quốc đã tăng.
Trung Quốc hiện là thị trường tiêu thụ mực bạch tuộc lớn thứ năm của Việt Nam, chiếm 6,8 tổng giá trị xuất khẩu mặt hàng này tới tháng 10 năm nay.
Việt Nam là nước xuất khẩu mực, bạch tuộc thứ 20 sang thị trường Trung Quốc và là nước thứ.
Tư xuất khẩu mực sống, tươi, ướp lạnh sang thị trường này sau Triều Tiên, Nhật Bản và Indonesia.
Trong bốn nước xuất khẩu mực sống, tươi ướp lạnh sang Trung Quốc, chỉ có Việt Nam và Indonesia có thuế suất là 0%.
Nước còn lại có thuế xuất lên tới 6%, đây được coi là thế mạnh.
Việt Nam cũng là nước đứng thứ ba xuất khẩu bạch tuộc đông lạnh sang Trung Quốc.
Thưa quý vị, từ tháng 3 năm 2015 đến nay, nghĩa là 2 năm 9 tháng, giá điện không hề có sự điều chỉnh.
Trong khi đầu vào của những thứ làm ra điện lại tăng rất nhiều, đặc biệt là than và nhiều yếu tố khác.
Như vậy, trong thời gian qua, ngành điện đã phải thực hiện tiết kiệm điện.
Cụ thể là năm 2016, Việt Nam đứng thứ 96 trong tổng số các quốc gia và vùng lãnh thổ về tiết kiệm điện.
Năm 2017 đã đứng thứ 64, tăng
tuy nhiên việt nam đứng thứ chín mươi sáu trong tổng số các quốc gia và vùng lãnh thổ về tiết kiệm điện
Để thúc đẩy sản xuất kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh.
Thì chúng ta phải thực hiện tăng giá điện vào thời điểm hiện nay.
Để đánh giá tại sao tăng và tăng như thế nào về giá điện.
Chính phủ đã thành lập tổ công tác bao gồm Bộ Công Thương, Bộ Tài chính, Bộ Lao động và Thương binh Xã hội.
Hội Điện lực Việt Nam, Hội Tiêu chuẩn và Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam.
Ủy ban Kinh tế của Quốc hội, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Nguyên tắc kiểm tra là kiểm tra chi phí của năm.
Năm 2016, tại sao lại tăng và ảnh hưởng đến giá điện như thế nào?
Theo Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải.
Thì tăng giá điện lần này đã đảm bảo tính công khai minh bạch. Tại sao nó có sự tăng và vì vậy nó ảnh hưởng đến giá điện như thế nào? Thì trong cái quá trình thì chúng tôi thực
Các cái nguyên tắc thì tôi chỉ nói một vài cái nguyên tắc chính. Cái nguyên tắc thứ nhất đó là chi phí sản xuất kinh doanh điện chỉ bao gồm chi phí sản xuất kinh doanh của các hoạt động trong lĩnh vực điện, không bao gồm lĩnh vực khác. Cái thứ hai là phải tách bạch chi phí các khâu phát điện, truyền tải, phân phối, phụ trợ và quản lý ngành.
Cái thứ ba là chi phí mua điện từ các cái nhà máy điện độc lập.
Từ các nhà máy điện đã cổ phần hóa, có ký hợp đồng mua bán điện với EVN.
Từ các nhà máy điện thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Hạch toán độc lập với EVN xác định thông qua các cái hợp đồng mua bán điện.
Và kể cả như là vấn đề chi phí sản xuất điện từ xa, từ các cái nhà máy hạch toán phụ thuộc.
Thì cũng được là tính toán rất kỹ.
Thứ trưởng Đỗ Thắng Hải khẳng định, đối với biến động của việc tăng giá lần này.
Đã có sự tính toán hết sức kỹ lưỡng của chính phủ cũng như của Bộ Công Thương và EVN.
Đây không chỉ là đánh giá của tổ kiểm tra mà còn có sự giám sát của công ty kiểm toán uy tín quốc tế Deloitte.
Trong năm 2017, thực hiện chủ trương đẩy mạnh quá trình cổ phần hóa doanh nghiệp.
Bộ Công Thương đã chỉ đạo các tập đoàn, tổng công ty thực hiện các đề án sắp xếp.
Cổ phần hóa các doanh nghiệp nhà nước trong khối của mình.
Hiện Bộ đã trình Chính phủ đề án tái cơ cấu, sắp xếp cổ phần hóa các tập đoàn, doanh nghiệp lớn.
Bao gồm Tập đoàn Dầu khí, Tập đoàn Hóa chất, Tập đoàn Than khoáng sản và các đơn vị liên quan.
Đây là thông tin được Bộ Công Thương đưa ra tại buổi họp báo về công tác cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước của bộ này.
Bộ Công Thương đã tích cực triển khai sắp xếp, đổi mới và tái cơ cấu các doanh nghiệp trong bộ.
Theo đúng tinh thần chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Cổ phần hóa các doanh nghiệp lớn khác trong ngành như Tổng công ty Điện lực Dầu khí PV Power, PVOil.
Tổng công ty Phát điện 3 Genco 3, Công ty lọc hóa dầu Bình Sơn, một số đơn vị thuộc tập đoàn Dệt May.
Hiện đã công bố giá trị PVOil, PV Power, công ty lọc hóa dầu Bình Sơn.
Bộ cũng đã tập trung xác định giá trị doanh nghiệp và xây dựng phương án cổ phần hóa để trình chính phủ.
Ngoài ra chúng tôi cũng đã xác định được giá trị doanh nghiệp và chuyển cho.
Kiểm toán nhà nước để kiểm toán cái việc xác định giá trị doanh nghiệp của Tổng công ty Thuốc lá Việt Nam.
Và để làm cơ sở chúng tôi có thể công bố ra xác định giá trị doanh nghiệp của Vinataba trong quý 1 năm 2018.
Và triển khai việc hoàn thiện và trình Thủ tướng Chính phủ phương án thoái vốn, phương án cổ phần hóa trong.
Và hoàn thành triển khai thực hiện phương án cổ phần hóa của Vinataba trong quý 2 năm 2018.
Ngoài ra còn cái việc triển khai của các công tác liên quan để thúc đẩy cái việc cổ phần hóa của Tổng công ty Việt Nam.
Thông qua việc bán đấu giá cái dự án bột giấy Phương Nam.
Cũng đang được triển khai. Các đơn vị khác thì chúng tôi cũng đang triển khai theo đúng lộ trình.
Hiện Bộ Công Thương đã đề nghị Chính phủ phê duyệt phương án cổ phần hóa các tổng công ty này.
Đây là các doanh nghiệp có giá trị vốn hóa rất cao.
Về phương án thoái vốn cụ thể tại Sabeco, Thứ trưởng Cao Quốc Hưng cho biết.
Sapeco là doanh nghiệp có lượng vốn hóa tương đối lớn.
Nên việc thoái vốn, cổ phần hóa.
Phải có lộ trình từng bước để đảm bảo hiệu quả cao nhất cho doanh nghiệp. Chúng ta thấy rằng là cái việc thoái vốn này đều là chúng ta có mức độ vốn hóa rất lớn và chúng ta muốn đảm bảo rằng cái mục tiêu chúng ta đề ra là ổn định thị trường chứng khoán và là tuân thủ đúng pháp luật và đúng cái quy luật của thị trường. Thì như vậy là để tránh những cái diễn biến mà không phù hợp với cả quy luật thị trường cũng như là ngoài vi phạm pháp luật thì chúng tôi cũng đề nghị là ủy ban không phải cơ.
Mà cả Ủy ban Chứng khoán Nhà nước giám sát cái việc mà diễn biến đấy là của cổ phiếu của Sabeco trong thời gian này.
Thì đấy cũng là cái việc bình thường và chức năng của Ủy ban chứng khoán.
Nhưng đặc biệt lần này chúng tôi muốn theo dõi chặt chẽ cái sự diễn biến của Sabeco, cổ phiếu Sabeco.
Để đảm bảo rằng tất cả mọi việc diễn ra theo đúng pháp luật và đúng quy luật của thị trường.
Không có sự cản trở nào, giám sát không nghĩa không có sự cản trở nào của các cơ quan nhà nước.
Thứ trưởng Hưng cho biết thêm.
Có vốn hóa rất lớn nên sự tham gia của các nhà đầu tư lớn là rất quan trọng.
Hiện tỷ lệ vốn hóa của tổng công ty này là 205 tỷ đồng.
Tức là khoảng 9 tỷ đô la Mỹ, nên cần có các nhà đầu tư lớn trong và ngoài nước tham gia.
Tuy nhiên, vẫn còn có những hạn chế trong quy định hiện nay.
Đó là sự tham gia của nhà đầu tư nước ngoài không được quá 49.
Còn trong nước, tỷ lệ tham gia cũng không được vượt quá tỷ lệ được cho là thống lĩnh thị trường theo luật cạnh tranh.
Đối với Habeco, theo chỉ đạo của Thủ tướng, Bộ Công Thương đã chỉ đạo đàm phán, Habeco sẽ kết thúc đàm phán sơ bộ với Cát Bớt.
Nhưng trong quá trình này vẫn tiếp tục và có những định hướng thoái vốn.
Bộ Công Thương cũng đang hoàn thiện phương án để trình chính phủ.
Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Ý đã được tổ chức tại Hà Nội với sự tham.

Doanh nghiệp Ý. Dự kiến trong thời gian tới, Ý sẽ đầu tư mạnh vào Việt Nam với các lĩnh vực về cơ sở hạ tầng và năng lượng tái tạo.
Điểm nhấn của Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Ý năm nay là hai buổi gặp gỡ trực tiếp giữa doanh nghiệp hai nước Việt Nam và Italia.
Các doanh nghiệp Ý không chỉ muốn hợp tác trong các lĩnh vực trước đây mà còn muốn giúp Việt Nam phát triển đào tạo nguồn nhân lực và kỹ năng.
Cho đến nay, Ý đã cung cấp công nghệ và tài chính.
Để thiết lập trung tâm ứng dụng công nghệ da dày ở Bình Dương, khánh thành vào tháng 7 năm 2015.
Phát biểu tại diễn đàn, ông Hoàng Quốc Vượng, Thứ trưởng Bộ Công Thương cho biết.
Quan hệ hợp tác kinh tế giữa Việt Nam và Italy đã phát triển rất tốt đẹp trong thời gian qua.
Kim ngạch thương mại hai chiều tăng trưởng cao trong những năm gần đây.
Ý đã trở thành bạn hàng thương mại lớn thứ năm của Việt Nam tại khu vực châu Âu và đứng thứ 31 trong tổng số 126 nước và vùng lãnh thổ.
Đầu tư tại Việt Nam với 82 dự án đầu tư trên nhiều lĩnh vực.
Thứ trưởng cũng khẳng định trong mối quan hệ giữa hai nước còn nhiều tiềm năng có thể mở rộng hơn để hợp tác phát triển.
Cái hiệp định đối tác và hợp tác PCA đã chính thức có hiệu lực từ 1 tháng 10 năm 2000.
Trong đó đưa ra những nguyên tắc cơ bản cho quan hệ hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và các nước EU, trong đó có Italia.
Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu.
Đang được hai bên tiến hành rà soát pháp lý và dự kiến sẽ được ký trong năm 2024.
Hiệp định này được kỳ vọng sẽ là đòn bẩy hữu hiệu để đưa cái quan hệ kinh tế song phương giữa Việt Nam.
Và các nước Liên minh châu Âu nói chung và đặc biệt là giữa Việt Nam và Italia nói riêng trong giai đoạn tới.
Hiện Ý là đối tác thương mại hàng đầu của Việt Nam ở Liên minh châu Âu.
Với giao dịch thương mại hai bên đạt 4,6 tỷ usd và năm hai nghìn.
Và 2,88 tỷ usd trong 7 tháng đầu năm 2017, tăng 9% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười bảy.
Việt Nam và Ý là hai nền kinh tế có tính chất bổ trợ, bổ sung cho nhau.
Trong thời gian tới, phía Ý sẽ tăng cường các hoạt động thương mại và đầu tư tại Việt Nam.
Để khai thác tiềm năng hợp tác giữa hai quốc gia.
Đồng thời dần cân bằng cán cân thương mại song phương hiện đang nghiêng về phía Việt Nam.
Tôi cũng hy vọng rằng qua diễn đàn này và khóa họp của Ủy ban hỗn hợp.
Các doanh nghiệp Việt Nam và Italia sẽ có cơ hội tiếp xúc và tìm hiểu về nhu cầu của nhau.
Trao đổi để có được sự hỗ trợ từ chính phủ của hai nước.
Từ đó mở ra thêm nhiều cơ hội để tăng cường hợp tác.
Về phần mình, Bộ Công Thương cam kết sẽ ủng hộ.
Tạo điều kiện thúc đẩy tối đa để thúc đẩy quan hệ thương mại và hợp tác đầu tư giữa hai nước.
Tại diễn đàn, nhiều doanh nhân Ý quan tâm đến việc cung cấp sản phẩm dịch vụ tới thị trường Việt Nam.
Hoặc đang tìm kiếm các nhà cung cấp và cơ hội hợp tác đầu tư ở Việt Nam.
Với số lượng doanh nghiệp Ý tham gia diễn đàn lần này cho thấy.
Việt Nam có sức hút rất đặc biệt trong cộng đồng ASEAN.
Đồng thời, thể hiện sự quan tâm đặc biệt của cộng đồng doanh nghiệp Ý đối với Việt Nam.
Đến đây, bản tin công thương hội nhập tuần này xin được khép lại.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này tuần sau.